Chiều ngày 14 tháng 11, Bộ Quốc phòng đã tổ chức họp báo giới thiệu chương trình giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ 5.
Chương trình sẽ được tổ chức từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 11 tới đây tại tỉnh Cao Bằng.
Thời gian qua, quan hệ hai đảng, nhà nước và quân đội hai nước Việt Nam Trung Quốc được duy trì và tiếp tục có bước phát triển tích cực.
Việc hợp tác, thỏa thuận hợp tác của hai bên, trong đó có hợp tác quốc phòng được quan tâm, thúc đẩy và đạt hiệu quả thiết thực.
Đây là lần thứ 5 Bộ Quốc phòng hai nước tổ chức chương trình giao lưu hữu nghị biên giới, qua đó đã thể hiện sự hợp tác quốc phòng chặt chẽ trong khuôn khổ quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc là hoạt động nhằm xây dựng tình cảm hữu nghị, đoàn kết giữa chính quyền địa phương, nhân dân và lực lượng bảo vệ biên giới hai nước.
Qua đó tăng cường sự tin cậy chính trị, thúc đẩy quan hệ hai nước, hai quân đội phát triển ổn định, bền vững.
Dự kiến chương trình sẽ được tổ chức từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 11 tại huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng.